Giá vàng trong nước tăng theo giá vàng thế giới, mở cửa phiên giao dịch buổi sáng tại thị trường Hà Nội.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 55,2 đến 55,72 triệu đồng một lượng.
Tăng 550.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 400.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên giao dịch ngày hôm qua.
Tại công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận, giá vàng tăng 600.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 350.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với chốt phiên ngày hôm qua, niêm yết ở mức 55,25 đến 55,65 triệu đồng một lượng.